Trung Quốc và Singapore vào ngày 1 tháng 4 đã ra tuyên bố chung về việc thiết lập quan hệ đối tác toàn diện chất lượng cao hướng tới tương lai nhân chuyến thăm Trung Quốc của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Tuyên bố nêu rõ việc nâng cấp quan hệ song phương phản ánh cam kết của hai nước trong việc xây dựng hướng đi chiến lược và biểu đồ phát triển quan hệ song phương trong tương lai.
Với cách tiếp cận tập trung vào chất lượng cao và hướng tới tương lai trong quan hệ song phương, hai nước mong muốn củng cố hợp tác toàn diện và sáng tạo trong các lĩnh vực như thương mại và đầu tư, kinh tế số, kinh tế xanh, an ninh lương thực, tài chính, hàng không và giao lưu nhân dân.
Tuyên bố tái khẳng định tiếp tục củng cố quan hệ giữa Trung Quốc và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN trong khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện ASEAN Trung Quốc.
Hai nước cũng khẳng định phối hợp nhằm thực hiện hiệu quả thỏa thuận đối tác kinh tế toàn diện khu vực và đẩy mạnh chuẩn bị để củng cố hơn nữa khu vực thương mại tự do ASEAN Trung Quốc nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, mang lại lợi ích cho cả hai bên.
Trước đó, trong cuộc gặp giữa Thủ tướng Lý Hiển Long và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình ngày 31 tháng 3, hai nhà lãnh đạo đã nhấn mạnh tầm quan trọng của quan hệ đối tác song phương đối với hai nước cũng như khu vực.